Các lực lượng chức năng công an tỉnh Sơn La đã tập kích nhiều điểm khai thác vàng trái phép thuộc địa phận xã Triềng Lương, huyện Mai Sơn và bắt giữ được nhiều đối tượng khai thác vàng trái phép.
Tại thời điểm kiểm tra, các lực lượng chức năng phát hiện đối tượng Quàng Văn Ốc, sinh năm 1983, cùng một phu vàng đang ở lều trại và hai đối tượng khác lẩn trốn trong hang sâu.
Hiện các đối tượng đã bị tạm giữ cùng nhiều máy móc và phương tiện phục vụ quá trình đào đãi vàng trái phép.
Các điểm khai thác vàng trái phép này đã hoạt động từ nhiều năm nay, tuy nhiên do đường đi lại và việc khai thác chủ yếu tại hang sâu nhiều ngách nên gây khó khăn cho việc phát hiện bắt giữ.
Tình trạng này cũng kéo theo nhiều hệ lụy về vấn đề an ninh trật tự, gây ô nhiễm môi trường, làm thất thoát nguồn tài nguyên khoáng sản của nhà nước.